Hôm nay ngày 16 tháng 5, Bộ đội Biên phòng tỉnh Điện Biên cho biết, Điện Biên và an ninh địa phương của Lào vừa phối hợp phá thành công chuyên án 044 LV, bắt quả tang 3 đối tượng mang quốc tịch Lào về hành vi mua bán vận chuyển trái phép 20 kg ma túy dạng thuốc phiện.
Trước đó ngày 15 tháng 6, lực lượng chức năng bắt quả tang 3 đối tượng mang quốc tịch Lào gồm Som Chăn, Thao Abi và Thao A Thề về hành vi mua bán trái phép chất ma túy, tang vật thu tại chỗ 20 kg ma túy dạng thuốc phiện, một ô tô, xe máy, 4 điện thoại di động và 17 triệu kíp Lào cùng nhiều tang vật liên quan khác.
Tại cơ quan điều tra, ba đối tượng khai nhận mua số ma túy trên tại khu vực Tam Giác Vàng rồi vận chuyển ra khu vực biên giới giáp danh hai tỉnh Điện Biên.